Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bến Tre về tình hình phát triển thủy sản.
Và kết quả triển khai công tác chống đánh bắt bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến cho rằng.
Trong những tháng đầu năm 2019, ngành nông nghiệp nước ta cũng như tỉnh Bến Tre có mức tăng trưởng khá.
Tỉnh Bến Tre ban hành nhiều văn bản về tái cơ cấu nông nghiệp, trong đó ngành thủy sản cũng có nhiều văn bản.
Triển khai luật đi vào cuộc sống thường xuyên, liên tục.
Trong thời gian tới, tỉnh Bến Tre cần quan tâm, chỉ đạo quyết liệt xử lý tàu đánh bắt cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Quản lý tàu ra vào cảng có sổ sách ghi chép để tạo chuyển biến trong triển khai công tác chống đánh bắt bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định.